cảm ơn các bạn đã theo dõi và đăng ký kênh của chúng mình
Bị can này đều là các nhân viên tổ bốc xếp tại chợ Long Biên đã bị công an thành phố Hà Nội khởi tố về hành vi cưỡng đoạt tài sản. Chiều tối nay sẽ chính thức diễn ra trận bán kết lượt về giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Philippines.
Trong khuôn khổ giải bóng đá AFF Suzuki Cup 2000.
Có được một tấm vé vào sân bóng để theo dõi trận đấu đang là điều mong mỏi của rất nhiều cổ động viên Việt Nam.
Và tấm vé này càng trở nên khan hiếm hơn nữa khi mà giá vé đang được đẩy lên cao rất nhiều bởi các đối tượng phe vé.
Mặc dù Liên đoàn bóng đá Việt Nam thì luôn khẳng định là không có chuyện tuồn vé ra chợ đen.
Nhưng vào ngày hôm qua, Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã bắt hàng loạt các đối tượng phe vé.
Trong đó có một đối tượng thuộc Trung tâm Đào tạo bóng đá trẻ Việt Nam.
Đây là số vé mà cơ quan công an đã thu giữ được của các đối tượng phe vé.
Trong số vé giao bán ngoài chợ đen bị thu giữ này, lực lượng chức năng phát hiện có cả giấy mời không ghi giá.
Nhưng được cò giao bán với giá khá cao lên tới 10 triệu đồng một cặp.
Còn các mệnh giá vé còn lại từ 200.000 đến 500.000.
Các cò vé thét giá lên gấp 6 lần.
Tức là từ 1,2 triệu đến 3 triệu một chiếc.
Theo cơ quan công an, trong ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã bắt giữ được 12 đối tượng phe vé.
Với số lượng khoảng hơn 100 vé.
Đáng chú ý, đối tượng này là trưởng K2 tổ bảo vệ.
Thuộc Trung tâm Đào tạo bóng đá trẻ Việt Nam, trực thuộc Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Tuy nhiên, tại cơ quan công an, đối tượng vẫn không chịu thừa nhận hành vi của mình.
Và khẳng định đây là vé theo chế độ được cơ quan cấp cho.
Thì của anh có 4 cặp rồi. Vị trí? Vị trí là trên tầng 5. Khán đài nào? Khán đài A, dây mở. Tuy nhiên, trái ngược với lời khai của vị bảo vệ này, đối tượng phe vé có liên quan đã khẳng định đây không phải là lần đầu tiên liên hệ với nhân viên bảo vệ này để lấy những chiếc vé bóng đá như thế này. Trước khi cái vé của trận bán kết lượt về này phát hành thì mình cũng đã liên hệ trước với anh Trung là em cũng có nhu cầu muốn đăng ký online không được thì em có nhu cầu muốn mua mấy cặp vé để em xem hoặc em biếu tặng.